Sạt lở bờ sông bờ biển tại đồng bằng sông Cửu Long đang ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Nhiều tỉnh đã buộc phải công bố tình huống khẩn cấp.
Sau hai tỉnh đầu nguồn sông Cửu Long là An Giang và Đồng Tháp.
Thì mới đây ba tỉnh Sóc Trăng, Bến Tre, Cà Mau cũng đã phải ban bố tình huống khẩn cấp về sạt lở.
Khoanh vùng nguy hiểm nhất ở Sóc Trăng là bờ sông Rạch Vọp thuộc huyện Kế Sách.
Ở Bến Tre có 3 điểm bờ biển và một điểm bờ sông thuộc huyện Ba Chi, Bình Đại.
Thành phố và thành phố Bến Tre nằm trong vùng cảnh báo khẩn cấp về sạt lở.
Đặc biệt ở Cà Mau có tới 8 điểm sạt lở uy hiếp các khu dân cư thuộc huyện Ngọc Hiển, huyện Nam Căn.
Có thể thấy sạt lở không còn tuân theo quy luật thông thường và đang ngày càng nghiêm trọng.
Có nhiều nguyên nhân, trong đó nổi lên là do mất cân bằng bùn cát.
Dòng chảy thay đổi khi lũ đầu nguồn về thấp, kéo theo lượng phù sa bồi lấp ngày càng giảm.
Lượng phù sa trong nước giảm, dòng nước nhẹ hơn, sẽ chảy mạnh hơn.
Sói vào bờ để tự bù đắp dẫn đến sói lở.
Một phần nữa là do khi vào mùa gió chướng, gió thổi ngược với hướng dòng chảy của các con sông.
Sẽ tạo nên những con sóng cao đánh thẳng vào bờ, vào cửa biển, gia tăng sạt lở.
Dự báo cao điểm của sạt lở sẽ từ tháng 9, tháng 10 cho đến tháng 2, tháng 3 năm sau.
Người dân nằm trong vùng cảnh báo nguy hiểm cần chủ động sớm di rời đến nơi an toàn theo yêu cầu của địa phương.